Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 9.
Rãnh áp thấp bị nén nên các tỉnh Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và dông trên diện rộng.
Theo đó, do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 9, trong đêm ngày 7 tháng 9 ở Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và dông diện rộng.
Vùng núi Trung Du có mưa vừa, có nơi mưa to. Trong cơn dông có khả năng xảy ra tố lốc, gió giật mạnh.
Mực nước sông Thao đang lên, sáng ngày 7 tháng 9, mực nước tại Yên Bái đạt gần 30 mét.
Dự báo trong 12 giờ tới, mực nước sông Thao tại Yên Bái sẽ lên sát mức báo động 1.
Và trong 24 giờ tiếp theo, mực nước sông Thao tại Yên Bái tiếp tục lên và đạt đỉnh ở mức báo động 1.
Các tỉnh miền núi phía Bắc vừa trải qua một đợt mưa lớn, mặt đất tại nhiều nơi nên rất yếu.
Nguy cơ cao về sạt lở khi trời mưa. Các địa phương có nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất và lũ quét.
Là Lai Châu, Sơn La, Điện Biên.
Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang.
Vì vậy, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương.
Cần chủ động triển khai các giải pháp ứng phó, sơ tán dân tại các vùng nguy hiểm.
Dễ xảy ra lũ ống, lũ quét, sạt lở đất.